Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự Diễn đàn Quốc gia phát triển doanh nghiệp công nghệ Việt Nam.
Made in Việt Nam, khát vọng, tầm nhìn và định hướng phát triển vì một Việt Nam hùng cường.
Đây là lần đầu tiên diễn đàn được tổ chức ở tầm quốc gia để tuyên bố một chiến lược quan trọng.
Liên quan đến tương lai, vận mệnh của Việt Nam, đó là chiến lược về phát triển doanh nghiệp công nghệ Việt Nam.
Công nghệ có thể giải các bài toán cho Việt Nam một cách hiệu quả.
Việt Nam với những vấn đề của mình chính là thị trường để sinh ra phát triển các doanh nghiệp công nghệ.
Việt Nam cũng là cái nôi để các doanh nghiệp Việt Nam đi ra toàn cầu, giải các bài toán toàn cầu.
Thưa quý vị, tại diễn đàn thì Make in Việt Nam sẽ là tuyên bố của Việt Nam.
Sáng tạo tại Việt Nam, thiết kế tại Việt Nam, sản xuất tại Việt Nam.
Bởi nếu chúng ta chỉ tiếp tục lắp ráp thì sẽ không giải được bài toán năng suất lao động và thoát bẫy thu nhập trung bình.
Các doanh nghiệp phát triển công nghệ Việt Nam cũng được coi là ưu tiên số 1.
Ngoài việc tạo ra các điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp công nghệ Việt Nam phát triển.
Thì đây cũng là lần đầu tiên chúng ta đề xuất một số giải pháp về tạo thêm thách thức cho doanh nghiệp phát triển.
Trong không ít trường hợp, khó khăn và thách thức lại là nhân tố chính tạo nên những doanh nghiệp hàng đầu.
Diễn đàn sẽ đề xuất việc chính phủ đặt ra những tiêu chuẩn không ngừng cao hơn cho các sản phẩm Việt Nam.
Để từ đây các doanh nghiệp buộc phải đổi mới công nghệ.
Việt Nam chúng ta sẽ tạo ra điều kiện để nhân tài toàn cầu hội tụ về đây.
Cho phép thử nghiệm các công nghệ mới, các mô hình kinh doanh mới với cách tiếp cận sandbox.
Cái gì chưa biết quản lý thế nào thì sẽ cho phép thử nghiệm trong một không gian và thời gian giới hạn.
Những đặc khu công nghệ, đặc khu đổi mới sáng tạo với nội hàm là nơi thử nghiệm những cơ chế vượt trội.
Dành cho doanh nghiệp công nghệ có thể được chính phủ xem xét.
Đối với người tài xuất sắc thì đầu tiên là được sáng tạo.
Có thách thức.
Thách thức càng lớn.
Càng lôi cuốn họ. Diễn đàn sẽ lắng nghe những đề xuất để Việt Nam có thể thu hút nhân tài toàn cầu.
Lần đầu tiên tổ chức diễn đàn quốc gia về phát triển doanh nghiệp công nghệ Việt Nam, về Make in Việt Nam.
Lần đầu tiên bàn sâu về một câu chuyện quá lớn và quá mới của đất nước.
Đây sẽ là một quá trình học hỏi và điều chỉnh không ngừng.
Tại diễn đàn, các doanh nghiệp về công nghệ cũng đã nêu lên những thuận lợi và khó khăn của doanh nghiệp mình.
Khi áp dụng công nghệ vào sản xuất kinh doanh và đề xuất những chính sách phù hợp cho sự phát triển chung của công nghệ.